Tại nhà hát ca mối nhạc Việt Nam vừa diễn ra cuộc thi Tiếng hát hữu nghị Việt Trung lần thứ 19.
Cuộc thi này nhằm phát hiện tài năng ca hát của những ca sĩ trẻ đến từ hai nước.
Cuộc thi Tiếng hát hữu nghị Việt Trung là cuộc thi thường niên do Nhà hát Ca mối nhạc Việt Nam và Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Tây phối hợp tổ chức.
Cuộc thi thu hút đông đảo các thí sinh khắp mọi miền của Việt Nam và Trung Quốc tham dự.
Thí sinh tham dự phải trình diễn một ca khúc tiếng Việt Nam và một ca khúc tiếng Trung Quốc.
Theo hội đồng giám khảo, mặc dù độ tuổi của thí sinh tham gia trẻ hơn năm trước, nhưng chất lượng chuyên môn cao, phát âm tiếng Trung Quốc và tiếng Việt khá tốt.
Cuộc thi tiếng hát hữu nghị Việt Trung năm 2019 là hoạt động văn hóa nghệ thuật thể hiện tình hữu nghị tốt đẹp gắn bó lâu đời, nhân kỷ niệm 69 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Trung Quốc.